Ngay từ những ngày đầu lên sóng, lãnh đạo báo Nhân dân và Trung tâm Truyền hình Nhân dân đã xác định.
Phải trở thành kênh thời sự chính trị tổng hợp quan trọng của Đảng với các chương trình, chuyên đề, chuyên mục.
Có bản sắc và phong cách riêng, là tiếng nói của Đảng, là diễn đàn của nhân dân.
Giữa dòng chảy thông tin, các kênh truyền hình nở rộ, nhưng truyền hình nhân dân có lợi thế khi được kế thừa.
Những giá trị truyền thống, vị thế và thương hiệu của báo Nhân dân, kế thừa những tinh hoa mà lịch sử.
Gần 70 năm để lại từ một cơ quan báo Đảng.
Hiện nay, Truyền hình Nhân dân là một trong bảy kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Đây là sứ mệnh đầy vinh quang nhưng cũng là áp lực không nhỏ đối với lãnh đạo và tập thể cán bộ, nhân viên, phóng viên của Truyền hình Nhân dân.
Khởi đầu với thời lượng 30 phút mỗi ngày, đến nay Truyền hình Nhân dân đã xây dựng được khung chương trình phù hợp.
Phát sóng 24 trên 24 giờ hàng ngày, trong đó có 4 chương trình thời sự, thời lượng từ 30 phút đến 45 phút.
Cùng với hơn 60 chuyên mục, chuyên đề phát sóng định kỳ.
Các chương trình về lĩnh vực xây dựng Đảng có chất lượng ngày càng cao, đúng định hướng, là bản sắc của truyền hình nhân dân.
Nêu đúng, trúng vấn đề, bám sát thực tiễn ở các tổ chức đảng.
Mọi cái nội dung về lĩnh vực xây dựng Đảng phải chính xác, không được sai sót, nhất là về mặt quan điểm, nhất là mặt đường lối.
Nhưng lại phải thể hiện dưới một hình thức sao đấy, làm sao để hấp dẫn được người xem. Thì đấy là cái khó nhất.
Sau 5 năm hình thành, phát triển, năm 2019 đánh dấu sự đổi mới từ cách thể hiện đến nội dung.
Của các chương trình của truyền hình nhân dân.
Ngoài chương trình thời sự 18 h 30 phút đã có từ những ngày đầu, ba chương trình thời sự 22 h 45 phút chiều ra mắt năm 2000.
Và chương trình Chào ngày mới ra mắt năm 2020 đã bao quát được các vấn đề của xã hội.
Và nhận được phản hồi tích cực, trở thành chương trình mang bản sắc của truyền hình nhân dân.
Với cái định hướng cũng như là chỉ đạo của ban biên tập cũng như là ban giám đốc Trung tâm Truyền hình Nhân dân thì.
Các chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân sẽ đổi mới mạnh mẽ và quyết liệt.
Trên hai cái trụ cột chính là đổi mới về nội dung và đổi mới về hình thức, áp dụng cái công nghệ của cái cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.0.
Về đồ họa và về thể hiện trong trường quay cũng như là phong cách dẫn của MC.
Là một kênh truyền hình thiết yếu quốc gia, đồng nghĩa là phải đưa kênh sóng tới được với người dân.
Ở những nơi xa xôi nhất của đất nước để khán giả có thể tiếp cận với những thông tin chính thống, tin cậy.
Ngay từ khi thành lập, Truyền hình Nhân dân đã phát sóng ở hầu hết các hạ tầng quan trọng.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa.
Tập thể cán bộ nhân viên truyền.
Nhân dân không ngừng nỗ lực thi đua, lập thành tích để làm ra những sản phẩm truyền hình chất lượng.
Phục vụ khán giả truyền hình.
Những nỗ lực này đã được đền đáp.
Thì tại hầu hết các cuộc thi, các kỳ liên hoan báo chí lớn có uy tín.
Truyền hình nhân dân thường xuyên có tác phẩm tham gia dự thi và đạt giải cao.
Được Đảng tin tưởng, nhân dân yêu mến.
Chặng đường 5 năm đã qua là giai đoạn để truyền hình nhân dân trưởng thành.
Và khẳng định những bước đi vững vàng trên con đường đã chọn.
Là tiếng nói đấu tranh với những thế lực thù địch.
Là trách nhiệm phản biện với những tư tưởng, quan điểm, lối sống lệch lạc.
Đi ngược lại những chuẩn mực chung của xã hội.
Con đường đã chọn là nơi tiếp nhận, phản ánh tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Con đường đã chọn là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.